Liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV số 169 Ngũ Hành Sơn.
Quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng khiến một bảo vệ tử vong.
Vào chiều ngày 22 tháng 11, lực lượng công an đã bắt giữ thành công hai đối tượng chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng là Nguyễn Mạnh Cường, chú Quảng Nam và Trần Văn Chí, chú Đà Nẵng.
Vào trưa ngày 22 tháng 11, Cường và Trí đã ngụy trang đi vào ngân hàng nói trên.
Dùng hung khí uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ ngân hàng phát hiện.
Chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí đã thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều nên đã rủ nhau đi cướp ngân hàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Lê Thị Cúc.
Chú tại huyện Duy Xuyên để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt.
Trước đó từ năm 2011, Cúc đã tổ chức cho nhiều người dân trên địa bàn xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên.
Tham gia chơi hụi. Đến năm 2021, Cúc nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của những người tham gia.
Đến kỳ hạn, Cúc đã thu tiền hụi và đưa lại số tiền tương đương với mức lãi suất từ 10 đến
Khi có thành viên nào muốn được nhận hụi trước kỳ hạn, Cúc đều không hoàn trả.
Tính đến thời điểm hiện tại, Cúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản tổng số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Đỗ Văn Công, chú tại huyện Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long nhận tin báo của người dân.
Về hành vi cho vay lãi nặng. Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Công.
Đang thu tiền cho vay đối với một con nợ. Qua xác minh từ ngày 9 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9.
Công đã cho người này vay 480 triệu đồng với mức lãi suất trên 415% một năm.
Và tính đến thời điểm bị bắt, Công đã thu lãi của bị hại số tiền hơn 168 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang Nguyễn Chí Linh, chú tại huyện Thới Bình.
Về hành vi vận chuyển 1.490 bao thuốc lá nhập lậu.
Vào sáng ngày 22 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thới Bình phát hiện.
Nguyễn Trí Linh điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ Xuyên Á qua địa bàn xã Hồ Thị Kỷ.
Đang vận chuyển thuốc lá không rõ nguồn gốc với nhiều nhãn hiệu.
Khai thác nhanh, Linh thừa nhận đang trên đường vận chuyển thuốc lá từ địa bàn tỉnh Kiên Giang về Cà Mau.
Thì bị tổ tuần tra công an huyện Thới Bình bắt quả tang.
Để tiếp tục giữ vững an ninh trật tự, ổn định an toàn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và các sự kiện lớn của đất nước, tạo nền tảng thực hiện tốt các nhiệm vụ.
Năm 2024, ngay từ đầu năm, Bộ Công an đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trên phạm vi toàn quốc. Theo đó, từ ngày 15 tháng 12.
Năm 2023, Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời triển khai các biện pháp đấu tranh hiệu quả.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Góp phần phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, thực hiện tốt các giải pháp đảm bảo an sinh xã hội.
Ra soát, bổ sung, hoàn thiện và tăng cường thực hiện các phương án kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia.
Triển khai đồng bộ các biện pháp và đẩy mạnh việc thực hiện phương án kế hoạch phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả.
Không để tội phạm hoạt động phức tạp gây bức xúc trong dư luận như tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án. Tăng cường đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, các tụ điểm sản xuất, mua bán, tổ chức sử dụng ma túy trong nước.
Đẩy mạnh phát hiện đấu tranh với tội phạm kinh tế tham nhũng trong các ngành, lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dịp Tết Nguyên đán, triển khai quyết liệt các giải pháp.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, căn cước công dân, đề án 06 của chính phủ, phục vụ quản lý xã hội và phòng chống tội phạm.
Tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tiếp tục xử lý nghiêm các vi phạm theo các chuyên đề nồng độ cồn, ma túy, quá tải, xe khách, xe container.
Có phương án phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông, không để xảy ra đua xe trái phép, làm tốt công tác chính trị tư tưởng.
Khen thưởng động viên cán bộ chiến sĩ, đảm bảo hậu cần, vũ khí, phương tiện phục vụ tấn công trấn áp tội phạm.
Có phương án đảm bảo an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ, phòng ngừa các trường hợp chống người thi hành công vụ.
Cải cách hành chính là một trong những nhiệm vụ được Bộ Công an tập trung triển khai trong năm 2024.
Với nhiều sáng kiến mới, cách làm hay cùng các biện pháp khắc phục những tồn tại thì đã thực sự tạo ra những chuyển biến tích cực trong công an các đơn vị địa phương.
Ngày một nâng cao hơn chất lượng công tác cải cách hành chính, kiểm soát thủ tục hành chính, hướng tới mục tiêu phục vụ có hiệu quả người dân và doanh nghiệp. Năm.
Năm 2023, với tỷ lệ 97,12%, Công an tỉnh Nghệ An đứng vị trí thứ nhất trong bảng chỉ số cải cách thủ tục hành chính.
Và đây cũng là năm thứ 8 liên tiếp Nghệ An duy trì được xếp hạng này.
Một trong những yếu tố đóng góp kết quả này đó là Nghệ An đã hoàn thành việc xây dựng 20 trên 21 bộ phận một cửa.
Công an cấp huyện kiểu mẫu, 100% đơn vị công an các cấp lắp đặt hệ thống camera giám sát và hệ thống đánh giá chất lượng phục vụ của công dân qua mã QR tại tất cả bộ phận một cửa.
Từ đó hoàn thiện, khép kín quy trình kiểm soát thủ tục hành chính từ cấp tỉnh đến cấp xã.
Chúng tôi lựa chọn hai cái giải pháp mà chúng tôi cho rằng là căn cơ nhất, đó là tăng cường nguồn lực con người và cái cơ sở vật chất phục vụ trong các cái hành chính.
Về tăng cường nguồn lực con người thì chúng tôi lựa chọn những cán bộ có năng lực, trình độ và thái độ phục vụ nhân dân tốt nhất.
Cái thứ hai là về tăng cường cơ sở vật chất, chúng tôi đã đầu tư trang bị cái bộ phận một cửa của công an thị xã đến công an phường xã kiểu mẫu, đầy đủ với tiện nghi để phục vụ nhân dân.
Nghệ An sẽ tập trung làm tốt công tác xây dựng Chính phủ điện tử và trọng tâm hiện nay là hiện đại hóa công tác chỉ đạo điều hành.
Triển khai có hiệu quả cái đề án 06 của Chính phủ.
Rồi tiếp nhận và giải quyết.
Thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Thứ ba là triển khai các giải pháp cải cách mới, đột phá để tạo sự chuyển biến sâu rộng về chất lượng công tác cải cách hành chính.
Cả trong nội bộ và ngoài xã hội.
So với năm 2022, năm nay, chỉ số trung bình cải cách hành chính công an các đơn vị địa phương đạt 91,16.
Trong đó, 10 đơn vị địa phương đã gia tăng thứ bậc xếp hạng tốt và khá.
Kết quả khảo sát cũng đã ghi nhận.
chín mươi bảy sáu đã gia tăng thứ bậc xếp hạng tốt và khá
Người dân cảm thấy hài lòng và rất hài lòng đối với sự phục vụ của các cơ quan, đơn vị có chức năng giải quyết thủ tục hành chính trong Công an Nhân dân.
Đặc biệt, trong năm 2023 có 9 sáng kiến cải cách hành chính từ công an các địa phương đã được Ủy ban nhân dân cấp tỉnh công nhận.
Góp phần tạo ra sự đột phá, sáng tạo trong xây dựng môi trường đầu tư, trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như trong công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Công tác cải cách hành chính trong Công an Nhân dân năm 2023 tiếp tục đẩy mạnh cái việc thực hiện đề án 06.
Tiếp tục rà soát, đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Công an các đơn vị địa phương tự xác định chỉ số cải cách hành chính của công an đơn vị địa phương mình.
Thì là bên cạnh đó có sự cải tiến về phương pháp lấy phiếu điều tra xã hội học, đo lường sự hài lòng của người dân.
Việc xác định chỉ số cải cách hành chính trong Công an Nhân dân.
Được dựa trên một số yếu tố như chỉ đạo, điều hành về cải cách hành chính.
Cải cách tổ chức bộ máy, cải cách tài chính công hay hiện đại hóa nền hành chính.
Dựa trên những tiêu chí, điểm đánh giá từ công an các đơn vị địa phương.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính, Tư pháp.
Đã tiến hành xác thực, thẩm định lại kết quả nhằm đảm bảo tính khách quan và thực chất.
Muốn giải quyết tốt cái thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Trong thời gian tới thì cần tiếp tục rà soát, đơn giản hóa.
Các thủ tục hành chính cũng như thành phần hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính cho người dân và doanh nghiệp.
Để tạo điều kiện thuận lợi trong việc giải quyết các thủ tục hành chính.
Tăng cường công tác cải cách bộ máy, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Cũng như là các điều kiện đảm bảo cải cách tài chính công.
Năm 2023, Bộ Công an đã hoàn thành việc cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công trực tuyến.
Qua đó đã tạo thuận lợi rất lớn cho người dân và doanh nghiệp.
Trong giải quyết thủ tục hành chính, trong đó có 6 dịch vụ công với tỷ lệ hồ sơ trực tuyến đạt trên 85%.
Được đánh giá là tiêu biểu trong năm 2023.
Chuyển đổi số gắn với cải cách thủ tục hành chính là cơ sở tạo sự minh bạch.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương hành chính và xây dựng hình ảnh lực lượng công an nhân dân chuyên nghiệp, hiện đại.
Thông tin mới nhất từ các cơ quan chức năng, nước ta hiện nay có 72,1 triệu người sử dụng Internet.
Tương đương với hơn 32 73,2% dân số Việt Nam và là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển và ứng dụng Internet cao nhất thế giới.
Với một thị trường như vậy thì việc kinh doanh mua bán dữ liệu cá nhân được ví như là một mỏ vàng để nhiều người khai thác.
Mà cũng bởi vậy hiện nay hiện tượng đánh cắp mua bán dữ liệu cá nhân đã diễn ra phổ biến, tràn lan.
Thậm chí là năm 2023, tình trạng này còn diễn ra phức tạp hơn với số lượng thông tin cá nhân bị lộ lọt đã tăng gấp đôi.
Cùng với đó thì tài khoản giáo dục, tài khoản ngân hàng, tài khoản của các đơn vị bán lẻ sản xuất cũng đã bị xâm nhập đánh cắp.
Giải pháp nào cho vấn đề an toàn thông tin của cá nhân doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay?
Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của ông Vũ Ngọc Sơn, Giám đốc kỹ thuật Công ty Công nghệ An ninh mạng Quốc gia Việt Nam NCS.
Theo công ty an ninh mạng Viettel VCS, năm 2023 có tới hơn 10.500 tài khoản ở lĩnh vực bán lẻ, gần 26.700 tài khoản trong lĩnh vực sản xuất, hơn 11.600 tài khoản trong lĩnh vực giáo dục và gần 30.500 tài khoản trong lĩnh vực tài chính ngân hàng đã bị xâm nhập và đánh cắp, tăng.
hơn mười một sáu trăm linh tài khoản trong lĩnh vực giáo dục và gần ba mươi năm trăm linh tài khoản trong lĩnh vực tài chính ngân hàng đã bị xâm nhập và đánh cắp
Thông tin, tăng 58% so với năm 2022.
Đáng chú ý, năm 2023 bùng nổ việc giao bán thông tin người dùng cùng với dữ liệu hệ thống và dữ liệu nhạy cảm của các doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất.
Bán lẻ, giáo dục, tài chính ngân hàng.
Đặc biệt, trong 24 vụ lộ lọt thông tin và dữ liệu được giao bán, có tới 19 vụ liên quan đến lĩnh vực bán lẻ.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn ông Vũ Ngọc Sơn đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, qua những cái con số được thống kê vừa rồi thì ông đánh giá như thế nào về tình trạng thông tin của cá nhân cũng như là doanh nghiệp đang bị rò rỉ, đánh cắp và mua bán như hiện nay ạ?
Thực trạng về lộ lọt dữ liệu cá nhân hiện nay có thể nói là đang rất báo động tại Việt Nam.
Thì thủ đoạn của các cái đối tượng xấu là sẽ thu thập các cái thông tin của người dùng đăng ở trên các cái mạng xã hội hay là các cái trang mua bán trực tuyến.
Ngoài ra thì chúng có thể là tấn công xâm nhập vào các cái máy chủ và thông qua các cái lỗ hổng ở trên máy chủ này thì chúng có thể thu thập được rất nhiều các cái dữ liệu mà đang được lưu trữ ở trên các hệ thống máy chủ.
Từ đó thì sẽ thu thập và gom góp lại và sau đó thì chúng sẽ bán ở trên các cái chợ đen hoặc là bán ở trên các cái hội nhóm kín.
Để có thể là phát tán những cái thông tin này đến cho những cái đối tượng mà sau đó sử dụng để phục vụ các mục đích về lừa đảo.
Đối với những người sử dụng cá nhân thì cái việc lộ lọt thông tin sẽ gây ra rất nhiều hệ lụy.
Đầu tiên là các nạn nhân này có thể sẽ bị sử dụng các cái thông tin của mình để đăng ký các cái sim hoặc là các cái tài khoản ngân hàng.
Và sau đó thì các cái sim và các tài khoản này sẽ được sử dụng trong các cái mục đích về lừa đảo.
Hoặc thậm chí đối với những cái người sử dụng cá nhân thì khi mà chúng ta lộ lọt quá nhiều thông tin thì có thể chính chúng ta cũng sẽ trở thành nạn nhân trực tiếp.
Của các cái vụ lừa đảo trở thành những cái công cụ để chuyển những cái khoản tiền rất là lớn đến tài khoản của chúng.
Đối với các cái doanh nghiệp thì khi mà chúng ta bị lộ lọt các cái dữ liệu thì thứ nhất là chúng ta sẽ bị mất uy tín với các cái khách hàng đang sử dụng dịch vụ của chúng ta.
Ngoài ra thì các cái doanh nghiệp khi mà bị mất các cái thông tin về khách hàng thì cũng có thể sẽ bị các cái thông tin này sẽ bị lộ lọt và rơi vào tay những cái đối thủ.
Thì các cái đối thủ có thể sẽ qua các cái dữ liệu khách hàng của các cái doanh nghiệp thì có thể sẽ chiếm mất cái khách hàng của các doanh nghiệp này.
Và cuối cùng thì với những cái.
Quy định mới của pháp luật thì các doanh nghiệp khi mà bị lộ lọt dữ liệu thì cũng sẽ chịu những cái trách nhiệm đối với các cơ quan pháp luật.
Vâng thưa ông, như vậy là những cái con số rất là báo động.
Vậy theo ông, vì sao mà cái tình trạng đánh cắp mua bán thông tin ở lĩnh vực tài chính ngân hàng bán lẻ như vậy lại diễn ra một cách bùng nổ và sôi động như hiện nay ạ?
Nó xuất phát từ việc là khi mà sử dụng các cái thông tin này thì các cái đối tượng xấu có thể thu được rất nhiều tiền.
Từ các cái vụ lừa đảo hay là những cái vụ giả mạo hoặc là khai thác bán hàng.
Thế thì khi mà có cầu thì tất là sẽ có cung.
Thì việc là các cái đối tượng xấu càng ngày càng cần nhiều các cái thông tin sẽ dẫn tới là những cái hacker sẽ coi đây là một cái mặt hàng có giá trị.
Và chúng sẽ thực hiện tấn công xâm nhập rất nhiều các hệ thống khác nhau để nhằm thu được một cái khối lượng dữ liệu rất là lớn.
Và sau đó bán lại cho những cái đối tượng xấu để khai thác, lừa đảo hoặc là bán hàng.
Thời gian gần đây thì nhiều vụ lừa đảo trực tuyến ở trên không gian mạng cũng đang diễn biến phức tạp.
Và qua đó thì cũng cho thấy năng lực về việc đảm bảo thông tin cá nhân của các cái.
Cá nhân cũng như doanh nghiệp và các cơ quan nhà nước còn có nhiều những sơ hở yếu kém.
Vậy thì ông có khuyến cáo như thế nào để người dân cũng như là doanh nghiệp có thể bảo vệ thông tin của mình?
Để tránh tình trạng bị rò rỉ, đánh cắp và mua bán ạ?
Có thể nói là ý thức về bảo vệ dữ liệu cá nhân của người dùng cũng như là các doanh nghiệp là không hề yếu đi mà càng ngày càng tốt lên.
Tuy nhiên thì chúng ta biết rằng là khi mà cuộc sống số cũng như là chuyển đổi số đã đi vào giải quyết từng vấn đề trong cuộc sống.
Thì rõ ràng là cái lượng dữ liệu mà lưu trữ ở trên mạng thì càng ngày càng nhiều.
Và khi mà lượng dữ liệu càng ngày càng nhiều thì các cái nguy cơ về lộ lọt nó sẽ tất yếu nó xảy ra.
Và các cái doanh nghiệp thì hiện nay ngoài cái việc ý thức cảnh giác thôi thì chưa đủ.
Mà cần phải trang bị các cái giải pháp về công nghệ để có thể phòng chống một cách tự động.
Thì các cái doanh nghiệp hiện nay khi mà trong các hoạt động sản xuất của mình thì thường là sẽ có một cái tâm lý là.
Ngại đầu tư một cái khoản tiền cho các hoạt động về đảm bảo an toàn thông tin.
Bởi vì họ nghĩ rằng là cái công việc kinh doanh hiện nay đã quá khó khăn rồi.
Mà bây giờ lại phải đầu tư thêm một cái khoản tiền nữa để phục vụ cái việc đảm bảo an ninh an toàn thì họ chưa sẵn sàng.
Tuy nhiên thì các cái doanh nghiệp cần phải ý thức rằng là khi mà xảy ra các cái vụ việc về lộ lọt dữ liệu.
Thì cái thiệt hại mà các cái vụ việc này gây ra nó còn lớn hơn rất nhiều so với cái tiền mà chúng ta có thể bỏ ra để đầu tư cho an ninh an toàn.
Còn đối với người sử dụng cá nhân thì ngoài cái việc là ý thức cảnh giác trước các cái nguy cơ về lừa đảo.
Thì người dùng cũng tự phải trang bị cho mình những cái kiến thức, những cái kỹ năng an toàn khi mà tham gia trên mạng.
Ví dụ như chúng ta không nên cung cấp thông tin một cách dễ dàng.
Hoặc là chúng ta không nên cài những cái app mà không rõ nguồn gốc.
Hoặc là chúng ta không vội tin khi mà nhận được các cái cuộc gọi đến từ các cái cơ quan.
Mà được tự xưng là các cái cơ quan của chính phủ hay là các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì chúng ta cần phải xác minh lại các nguồn tin này trước khi mà chúng ta thực hiện theo các cái hướng dẫn.
Xin được cảm ơn ông với những phân tích vừa rồi.
bộ công thương
Công Thương vừa đề xuất phương án sửa đổi cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Một trong những nội dung sẽ có trong cụm chính sách sáng nay.
Bộ Công Thương đề xuất cải tiến cơ cấu biển giá bán lẻ điện sinh hoạt, rút ngắn từ 6 bậc xuống 5 bậc.
Theo đề xuất của EVN và đơn vị tư vấn, nhưng có thay đổi về cơ cấu tỷ trọng so với giá bán lẻ điện bình quân.
Cụ thể, bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên, giá điện là 1.806,11 đồng trên 1 kWh.
Bậc 2 cho kWh từ 101 đến 200, giá điện là 2.167,33 đồng trên 1 kWh.
Bậc 3 cho kWh từ 201 đến 400, giá điện là 2.729,23 đồng trên 1 kWh.
Bậc 4 cho kWh từ 401 đến 700, giá điện là 3.250,99 đồng trên 1 kWh.
Bậc 5 cho kWh từ 701 trở lên, giá điện là 3.612,22 đồng trên 1 kWh.
Trên cơ sở thiết kế các bậc, giá điện cho từng bậc được thiết kế lại nhằm thực hiện theo nguyên tắc nêu trên.
Cũng như đảm bảo hạn chế tối đa tác động tới các hộ sử dụng điện.
Theo quyết định 11/2023 của Thủ tướng Chính phủ, từ ngày 1 tháng 12, các giao dịch có giá trị từ 400 triệu đồng trở lên.
Phải báo cáo ngân hàng nhà nước.
Đối tượng báo cáo là tổ chức tài chính, cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính có liên quan.
Quy định tại khoản 1, 2, điều 4 Luật phòng chống rửa tiền năm 2022.
Bao gồm: tổ chức tài chính được cấp giấy phép thực hiện một hoặc một số hoạt động.
Cung ứng dịch vụ ngoại hối, các công cụ tiền tệ trên thị trường tiền tệ.
Tổ chức cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thực hiện một hoặc một số hoạt động và kinh doanh bất động sản.
Trừ hoạt động cho thuê, cho thuê lại bất động sản và dịch vụ tư vấn bất động sản.
Bộ Tài chính không đồng ý với đề xuất thuế suất thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu ưu đãi.
Của mặt hàng khô dầu đậu tương giảm từ 2% xuống 0%.
Hiện Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý với dự thảo sửa đổi bổ sung nghị định.
Về biểu thuế xuất nhập khẩu ưu đãi, danh mục hàng hóa và mức thuế tuyệt đối.
Thuế hỗn hợp, thuế nhập khẩu ngoài hạn ngạch thuế quan.
Bộ Tài chính cho rằng hiện nay, cơ bản, mức thuế suất ưu đãi.
Các mặt hàng nguyên liệu sản xuất thức ăn chăn nuôi đều đã ở mức rất thấp.
Để bảo hộ sản xuất trong nước phù hợp với khả năng đáp ứng thị trường trong nước.
Mời quý vị đến với mục điểm báo.
Tại buổi thông báo kết quả cuộc họp thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, chiều ngày 22 tháng 11.
Trả lời câu hỏi của báo chí liên quan đến vụ ông Lưu Bình Nhưỡng.
Phó trưởng ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội bị khởi tố bắt tạm giam.
Với cáo buộc cưỡng đoạt tài sản, Phó trưởng ban Nội chính Trung ương Nguyễn Văn Yên nhấn mạnh.
Các cơ quan chức năng đang thực hiện theo đúng quy định của pháp luật, theo đúng thẩm quyền.
Theo Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương Nguyễn Văn Yên.
Những đóng góp tốt của ông Lưu Bình Nhưỡng được ghi nhận, nhưng những sai phạm phải bị xử lý.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật đã quyết định xử lý thì cần tin có căn cứ.
Sẽ có nhiều thông tin hơn để hiểu nhiều chiều, đánh giá công tâm, khách quan, đúng bản chất sai phạm.
Trước đó vào ngày 14 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét nơi ở.
Nơi làm việc đối với ông Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963.
trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quy định tại điều 170 Bộ luật hình sự.
Trong tháng 11, mỗi ngày có hơn 1 triệu lượt tài khoản VNeID giao dịch trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Những ứng dụng từ dữ liệu căn cước công dân VNeID đang ngày càng đi vào đời sống.
Phục vụ hiệu quả người dân, doanh nghiệp, góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Nhằm thu hút người dân tham gia ngày càng mạnh mẽ dịch vụ công trực tuyến.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Và các địa phương triển khai những biện pháp như là miễn giảm phí, lệ phí, thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Trong tháng 11, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đã tiếp nhận hơn 479.000 tài khoản đăng ký mới.
Hơn 9,6 triệu hồ sơ được đồng bộ trạng thái.
Các bộ ngành địa phương tiếp nhận, xử lý hơn 1,5 triệu lượt dịch vụ công tiện ích.
Hơn 1,3 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị đẩy mạnh ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Sau khi được Thủ tướng chấp thuận, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa phát văn bản.
Thông báo rộng rãi tới toàn xã hội về lịch nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Với thời gian nghỉ 7 ngày liên tục.
Thông tin trên báo điện tử Tiền Phong.
Cụ thể, người lao động khu vực nhà nước nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024, tức là từ ngày 29 tháng Chạp năm Quý Mão.
Tới hết ngày năm tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Tổng thời gian nghỉ Tết năm nay là 7 ngày liên tục, trong đó có 5 ngày nghỉ Tết chính thức.
Và 2 ngày nghỉ bù do trùng vào cuối tuần.
Cùng với thông tin thông báo lịch nghỉ Tết âm lịch 2024, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng lưu ý các đơn vị cơ quan nhà nước.
Bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục.
Đảm bảo tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.